Vì một Sapa mến khách và an toàn. Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau mép phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Văn Kiệt sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, dài 1,8 cm, rộng 0,5 cm, cao 6 cm trên mép trái.
Và đối tượng Huỳnh Tấn Đạt, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thuận, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường kết hợp với quá trình hội tụ gió.
Nên từ đêm nay cho đến khoảng ngày mai, tại khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Sang đến ngày mùng 7 thì mưa sẽ giảm, chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Tuy nhiên là đến ngày mùng 8, khi chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mới, mưa sẽ gia tăng trở lại.
Trước hết ở các tỉnh vùng núi phía Đông Bắc Bộ và sau đó thì sẽ lan rộng dần.
Do có mưa nên nền nhiệt 3 ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ không cao.
Ngày đêm giao động là từ 20 cho đến 30 độ.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to kèm theo tố lốc mạnh, người dân cần hết sức lưu ý.
Sang đến ngày mùng 7 thì mưa sẽ giảm dần về cường độ.
Nhưng đến ngày mùng 8, khi chịu tác động của đợt không khí lạnh mới, mưa lớn sẽ quay trở lại trên khu vực.
Do có mưa nhiều nên mức nhiệt tại đây không cao, trưa chiều.
Giao động xung quanh ngưỡng là từ 27 cho đến 30 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, trong chiều tối đêm nay và sáng ngày mai.
Mưa còn duy trì giải rác tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Tuy nhiên là lượng thì không nhiều.
Sau đó mưa có xu hướng giảm, chỉ còn xuất hiện ở diện cục bộ.
Tuy nhiên từ khoảng ngày mùng 8 do tác động của khối không khí lạnh.
nên mưa tại khu vực này có xu hướng gia tăng trở lại.
Mưa xuất hiện trước hết ở các tỉnh thuộc Bắc Trung Bộ, sau lan dần xuống phía Nam.
Còn về tình hình nhiệt độ trong 3 ngày tới, nhiệt độ hầu như là ít biến đổi.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ngày đêm giao động trong khoảng là từ 22 cho đến 33 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, phổ biến là có nắng ban ngày.
Tuy nhiên là không quá gai gắt với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 33 độ.
Về chiều tối, khu vực có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn dông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Với khu vực Tây Nguyên trong khoảng 3 ngày tới vẫn có nắng ban ngày.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ.
19 cho đến 34 độ.
Có nơi như là Ayunpa ở Gia Lai hay là Cát Tiên ở Lâm Đồng có thể đạt mức là trên 34 độ.
Tuy nhiên về chiều tối vẫn có thể xảy ra mưa rông cục bộ.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố, lốc và gió giật mạnh.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nắng nóng cục bộ vẫn có thể xảy ra tại các tỉnh ở miền Đông Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất trên khu vực đạt ngưỡng là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày mùng 8 và sáng ngày mùng 9.
Do nhiễu động trên mực 1.500 m nên mưa có thể tăng hơn ở các tỉnh Nam Bộ.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.